Tình trạng thiếu nước đang đe dọa tới vụ lúa đông xuân 2018-2019 ở Bắc Bộ nước ta.
Để chủ động ứng phó với khô hạn, ngành nông nghiệp đã triển khai nhiều giải pháp.
Vậy cụ thể các giải pháp đó là gì?
Câu trả lời sẽ có trong cuộc phỏng vấn của phóng viên với ông Nguyễn Hồng Khanh.
Cục trưởng Cục Quản lý Công trình Thủy lợi, Tổng cục Thủy lợi.
Thưa ông, vụ đông xuân 2018-2019 ở đồng bằng sông Hồng cũng đang bắt đầu được triển khai. Vậy công tác chuẩn bị nguồn nước cho vụ đông xuân đang được ngành thực hiện như thế nào? Thì theo cái kế hoạch của các địa phương thì năm nay cũng có khoảng trên 600.000 hecta lúa được gieo trồng vụ đông xuân.

Cũng như tính toán cái xâm nhập mặn và cái triều để xây dựng ra một kế hoạch điều tiết nước cụ thể.
Thì hiện nay chúng tôi đã có một cái kế hoạch cụ thể để gửi Bộ Công Thương cũng như là Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Để thông báo chính thức về cái kế hoạch điều tiết các hồ chứa thủy điện để phục vụ sản xuất đông xuân.
thưa ông cũng như mọi năm vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thì ngành nông nghiệp cũng đang đề xuất.
Phối hợp với Bộ Công Thương để tổ chức các đợt xả nước phục vụ cho vụ đông xuân.
Vậy năm nay lịch cụ thể như thế nào thưa ông?
Xả nước phục vụ đông xuân 2018 2019 các tỉnh Trung du đồng bằng Bắc Bộ thì được diễn ra thành ba đợt.
Và cái thời gian thì rút ngắn so với những năm trước kia khi lập kế hoạch.
Là hiện nay chúng tôi xây dựng là mỗi tổng các ngày xả là 16 ngày.
Dự kiến cái thời gian xả của đợt thứ nhất là từ.
Cho đến 25 tháng 1 năm.
Và đợt thứ hai là từ ngày 31 tháng 1 cho đến mùng 3 tháng 2 năm 2019.
Và đợt 3 là sau Tết là kéo dài 8 ngày.
Hai đợt trước Tết là mỗi đợt là 4 ngày.
Và cái đợt 3 là 8 ngày.
Đây là một cái nỗ lực để thu ngắn cái thời gian xả nước để nhằm tiết kiệm nước.
Sau này để hỗ trợ cái việc có nước để phát điện vào cái mùa khô.
Chúng tôi cũng tính toán về trên cái cơ sở những con chiều.
Đưa ra cái thời gian xả nước nó phù hợp như là hai đợt trước Tết là mỗi đợt là 4 ngày.
Trong đó có một đợt là giáp vào Tết.
Xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.